Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên vừa bắt tạm giam Nguyễn Duy Cảnh.
Sinh năm 1985, trú tại xã Ia Peng, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các mối quan hệ với những người mua bán mía, Nguyễn Duy Cảnh biết được số điện thoại của anh Nguyễn Văn Khôi.
Chú thị xã Yajunpa, tỉnh Gia Lai. Mặc dù không có mía nhưng Cảnh vẫn hẹn sẽ bán đám mía nhà mình cho anh Khôi.
Sáng ngày 21 tháng 3, Cảnh đã đưa vợ chồng anh Khôi đến huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên để xem mía.
Khi đến địa phận thôn Tân Yên, xã Ea Ly, Cảnh nhận đó là mía của mình và cho biết đám mía rộng 8,8 hectare.
Anh Khôi đồng ý mua đám mía với giá là 380 triệu đồng.
Trong hai ngày 23 và 24 tháng 3, Cảnh đã đến nhà anh Khôi viết giấy bán mía và nhận ứng tổng cộng là 100 triệu đồng.
Sáng ngày 25 tháng 3, khi anh Khôi cho người đến chặt mía thì mới phát hiện ra là mình bị lừa.
Tại cơ quan điều tra, Cảnh đã thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và khai đã tiêu hết số tiền 100 triệu đồng cho việc mua sắm và trả nợ.